Tạm giữ đối tượng Nguyễn Thành Xuân Hiếu sinh năm 1995 để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản. Hiếu đã táo tợn giật đứt dây chuyền của một người phụ nữ đang đi bộ rồi tẩu thoát, nhưng ngay sau đó đã bị hình sự đặc nhiệm bắt giữ. Trước đó vào lúc 19 h 40 phút ngày 7 tháng 11, tổ hình sự đặc nhiệm công an quận đang tuần tra trên đường Cao Thắng.
Thì phát hiện Nguyễn Thành Xuân Hiếu đang điều khiển xe máy bỏ chạy, phía sau là tiếng chi hô cướp nên đã đuổi theo.
Đến đường Nguyễn Thiện Thuật, phường 3 thì bắt được Hiếu và di lý về trụ sở công an phường để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Chị Lê Ngọc Ái Nhung, nạn nhân của vụ cướp cho biết, thời điểm trên chị cùng mẹ đi bộ từ hẻm 69 ra đường Cao Thắng.
Thì bất ngờ bị một người điều khiển xe máy áp sát, giật đứt dây chuyền chị đang đeo trên cổ.
Quá hoảng hốt, chị đã chi hô mọi người cùng giúp đỡ, còn Hiếu đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiếu từng có tiền án 9 tháng tù giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Còn tại An Giang, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã đưa ra xét xử phúc thẩm đối với các bị cáo.
Vi Ngân Thạnh hay còn gọi là Tỷ Đường, Huỳnh Hữu Tân, Trần Thị Thu Hồng, Huỳnh Trung Hòa cùng chú tại thành phố Châu Đốc.
Và Dương Quang Thố, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng ngày bảy tháng 2 năm 2015, tại khu vực Cống Ba Nhịp thuộc xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Thị Thu Hồng và Huỳnh Trung Hòa tổ chức vận chuyển 44 bao đường, tổng khối lượng 2.200 kg, man nhãn mác doanh nghiệp.
Tư nhân Minh Minh Long từ Campuchia về Việt Nam.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Thạnh cùng với đối tượng liên quan, thu trên 480 tấn đường các loại.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2015 đến ngày 6 tháng 2 năm 2015, Thạnh cùng với đồng bọn đã mua bán, vận chuyển qua biên giới.
Trên 4.200 tấn đường từ Campuchia về Việt Nam. Thạnh bán hết số này cho các tổ chức cá nhân trong nước, thu lợi trên 600 triệu đồng.
Sau khi xem xét đơn kháng cáo cùng với các chứng cứ và những lời khai của các bị cáo.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định thay đổi mức án đối với bị cáo Thạnh từ 10 năm tù xuống còn 7 năm.
Hồng từ 5 năm xuống còn 4 năm, riêng ba bị cáo còn lại vẫn giữ nguyên mức án sơ thẩm.
Một đối tượng cầm đầu đường dây môi giới mại dâm qua mạng xã hội Facebook vừa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một nhóm kín có tên.
Hiệp hội Gái gọi Điện Biên Phủ do nickname ông Trùm Điện Biên làm trưởng nhóm và có nhiều đối tượng tham gia.
Vào khoảng 22 h 10 phút ngày 10 tháng 11, lực lượng công an đã kiểm tra hành chính và bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Tại khách sạn thuộc tổ 4 phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Các đối tượng khai nhận hành vi mua bán dâm là do đối tượng Nguyễn Quyết Thắng, trú tại tổ 15, phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ.
Là người có nickname ông trùm Điện Biên trên mạng xã hội Facebook môi giới.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt giữ Nguyễn Quyết Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã lập nhóm kín có tên Hiệp hội Gái gọi Điện Biên Phủ trên mạng xã hội để môi giới mại dâm.
Các thành viên đăng ký tham gia vào nhóm khi đã là thành viên sẽ đọc được số điện thoại và liên hệ trực tiếp với Thắng để thỏa thuận giá cả, địa điểm.
Sau đó, Thắng sẽ trực tiếp đưa gái bán dâm đến điểm hẹn và thu tiền.
Mỗi lần giao dịch thành công, Thắng thu 70% số tiền và chia lại cho.
Ngày sắp tới, khối không khí lạnh sẽ suy yếu dần và lệch sang phía đông, nên thời tiết tại các tỉnh miền Bắc sẽ hầu như ít biến đổi.
Tại phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời vẫn ít mưa, ban ngày có nắng, đường xá khô ráo, tầm nhìn tốt và thuận lợi cho lưu thông.
Nhiệt độ trưa chiều dao động từ 28 đến 31 độ.
Còn tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong đêm nay và ngày mai trời phổ biến nhiều mây.
Đêm và sáng. Lúc này, mưa nhỏ có thể xuất hiện vài nơi tại vùng núi cao và sương mù nhẹ cũng xuất hiện.
Tập trung tại những vùng tiếp giáp biển, nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ so với ngày hôm nay, cao nhất dao động từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, ở phía bắc của khu vực mưa chỉ xảy ra ít hơn, xuất hiện cục bộ.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Còn ở phía nam khu vực sẽ có mưa rào và rông, tập trung chính từ ngày 18 đến ngày 21.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong hôm nay và ngày mai, mưa cũng sẽ xuất hiện rải rác khắp các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Khánh Hòa.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung vào đêm và sáng, ban ngày mưa giảm hơn nên nhiệt độ trong ngày cũng không tăng quá cao, phổ biến dao động từ 28 đến 31 độ.
Sau đó sang ngày 19, mưa tại khu vực này cũng sẽ giảm.
Tuy nhiên, mưa có xu hướng gia tăng trở lại trong ngày 20 và ngày 21. Bà con cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 18 đến ngày 20, trời mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi. Mưa tập trung ở phía nam khu vực, sau mưa sẽ giảm, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất dao động từ 28 đến 30 độ. Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 20 đến 23 độ.
Nên trời tương đối mát mẻ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, trong chiều tối nay và chiều tối ngày mai, do ảnh hưởng của rìa Bắc rãnh áp thấp xích đạo nên mưa có thể xuất hiện rải rác.
Sau đó từ khoảng ngày 19, khi rãnh xích đạo suy yếu dần thì khu vực này mưa sẽ giảm nhanh về diện vài nơi. Ban ngày trời lại chuyển nắng nhiều, nên nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và.